Màu vàng. Ngay trong đêm, chị Chi đã trình báo và trong các ngày mùng 5, mùng 6 tháng 4, cơ quan công an đã tiến hành trích xuất dữ liệu camera.
Ở đường Đồng Khởi, phố đi bộ Nguyễn Huệ để hỗ trợ tìm kiếm.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa tổ chức họp bàn kế hoạch thực hiện kiểm tra liên ngành.
Về an toàn thực phẩm năm 2024.
Theo Thượng tá Nguyễn Thị Minh Thảo, đại diện Công an tỉnh Khánh Hòa.
Vụ ngộ độc năm 2022 ở trường iSchool Nha Trang khiến hơn 660 học sinh, cán bộ, nhân viên phải nhập viện.
Vụ ngộ độc cơm gà Trâm Anh, hơn 360 người nhập viện, có nhiều yếu tố gây ngộ độc, trong đó có yếu tố nguồn nước.
Thượng tá Thảo cho biết, qua điều tra, trường iSchool Nha Trang đã sử dụng nguồn nước bơm từ lòng đất.
Lên bồn chứa inox không được kiểm định.
Kết quả kiểm định phát hiện chỉ số coli độ tinh khiết vượt quy chuẩn.
Nguồn nước này dùng sơ chế thực phẩm có thể dẫn đến gây ngộ độc.
Bên cạnh đó, quá trình chế biến thực phẩm không đảm bảo quy trình 4 bước như giã đông, ăn chín, uống sôi.
Do đó dẫn đến có vi khuẩn trong thực phẩm.
Đối với vụ ngộ độc cơm gà Trâm Anh, theo Thượng tá Thảo, đến nay chưa xác định nguồn thực phẩm.
Tuy nhiên, kết quả xét nghiệm nguồn nước giếng bơm lên sử dụng, rửa chế biến là không đảm bảo.
Cũng theo đại diện Công an tỉnh Khánh Hòa, qua kiểm tra trên địa bàn tỉnh, công an đã phát hiện.
Nhiều kho đông lạnh có loại gà nguyên liệu không rõ nguồn gốc xuất xứ, nhãn mác.
Thượng tá Thảo cho hay, tra trên các sổ sách chứng từ, chúng tôi thấy giá nhập bán của loại nguyên liệu này rất rẻ.
Ông Đinh Văn Thiệu, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Khánh Hòa, bất ngờ trước ý kiến việc sử dụng nước giếng.
Trong sơ chế thực phẩm, trong khi đó nguồn nước máy hiện rất dồi dào.
Thượng tá Thảo cho hay, quá trình sản xuất kinh doanh, lượng nước các hàng quán sử dụng rất nhiều.
Trong khi đó, giá nước cho hộ kinh doanh cao nên các quán sử dụng song song nước giếng và nước máy.
Bên cạnh đó, Giám đốc Trung tâm An toàn Thực phẩm khu vực miền Trung Pasteur Nha Trang, Bộ Y tế cho rằng.
Nguồn nước giếng không đảm bảo là một yếu tố góp phần dẫn đến ngộ độc thực phẩm.
Cũng theo Giám đốc Trung tâm An toàn Thực phẩm khu vực miền Trung Pasteur Nha Trang, Bộ Y tế.
Các cơ sở trong vụ ngộ độc đều được công bố đủ điều kiện vệ sinh an toàn thực phẩm.
Nhưng việc cấp giấy đủ điều kiện là tại thời điểm cấp, còn trong thời gian triển khai dịch vụ.
Các điều kiện không còn như ban đầu.
Khi đoàn đi kiểm tra cần chú ý vấn đề này, đừng chỉ kiểm tra hồ sơ.
Ngoài yếu tố nguồn thực phẩm sạch, hành vi của người chế biến cũng rất quan trọng.
Kết luận cuộc họp, ông Đinh Văn Thiệu đề nghị các sở ngành nhanh chóng thực hiện kiểm tra an toàn thực phẩm trên địa bàn toàn tỉnh.
Ông Thiệu yêu cầu các đoàn phải thực hiện kiểm tra tất cả các thực phẩm.
Trong đó tập trung vào các cơ sở xử lý, kinh doanh thực phẩm từ gà.
Chuyển sang tin tức đáng chú ý khác.
Sau hơn 2 giờ triển khai tìm kiếm.
Lực lượng chức năng tỉnh Quảng Trị đã tìm thấy cháu bé sinh năm 2012.
Bị đuối nước tại khu vực xã Hải Lệ, thị xã Quảng Trị, tỉnh Quảng Trị.
Vào lúc 16 h 30 phút ngày 6 tháng 4, lực lượng thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Quảng Trị cho biết đã tìm thấy thi thể cháu bé bị đuối nước ở địa bàn xã Hải Lệ.
Vào lúc 14 h 30 phút cùng ngày, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ Công an Quảng Trị.
Nhận được tin báo của công an thị xã Quảng Trị về vụ tai nạn đuối nước tại khu vực cống nước.
Thuộc địa phận thôn Tân Mỹ, xã Hải Lệ.
Sau khi nhận được tin báo, đơn vị đã khẩn trương điều động nhiều phương tiện cứu nạn cứu hộ chuyên dụng.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ trực tiếp xuống hiện trường, phối hợp công an địa phương và người dân.
Tổ chức triển khai công tác tìm kiếm.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 13 h 30 phút ngày 6 tháng 4, bé gái sinh năm 2012, trú thôn Tân Mỹ, xã Hải Lệ.
Đang cùng một số bạn tắm tại khu.
Vực trên thì bị đuối nước.
Sáng ngày 6 tháng 4 vừa qua, Công an phường Thắng Lợi, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Vẫn đang tiếp tục xác minh vụ việc một tài xế taxi bị hành hung để xử lý.
Trước đó trên mạng xã hội đăng tải đoạn clip ghi lại cảnh một tài xế taxi bị hành khách đánh tấn công.
Theo thông tin đăng tải, một nam hành khách lớn tuổi có biểu hiện say xỉn, liên tục tìm cách gây sự với tài xế.
Sau khi xuống taxi, ông ta đã mở cửa bên tài xế, dùng chân đạp vào anh này.
Vụ việc chỉ dừng lại khi có một người đàn ông mặc áo Grab đến can ngăn, lấy thân mình che chắn cửa taxi.
Không để hành khách đánh được tài xế.
Sau khi đăng tải, đoạn clip đã thu hút được sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Nhiều ý kiến bình luận tỏ ra bức xúc trước hành động của hành khách.
Nhiều người cũng dành lời khen ngợi người đàn ông mặc áo Grab.
Anh VMH, tài xế taxi bị hành hung cho biết, khoảng 22 giờ ngày 4 tháng 4.
Anh đón hai khách tại một quán nhậu trên đường Trần Hữu Dực, thành phố Buôn Ma Thuột.
Để chờ đến quán karaoke trên đường Y Jút.
Sau khi xe di chuyển, dù máy lạnh đã bật nhưng hành khách ngồi trước vẫn yêu cầu mở.
Anh Hát nói, xe đang mở máy lạnh, nếu khách thấy nóng thì để anh mở cửa lấy gió ngoài cho mát.
Hát vừa hạ cửa kính xe thì hành khách quay lại nói, bỏ tiền đi taxi mà không mở máy lạnh à.
Nên anh tiếp tục kéo kính lên.
Đi được một đoạn, hành khách này tìm cách gây sự và dùng tay đập vào cửa kính xe.
Thế vậy anh Hát hỏi người khách.
Người đàn ông nói, không sao, bể kính chưa có, nhưng tấn công anh Hát thì có rồi đó.
Anh Hát nhớ lại, sau khi xuống xe ông này đã đạp liên tục vào người anh, giờ đang đau ở sườn, ngực.
Ngoài ra ông ta còn làm bể chiếc điện thoại mới mua một tháng của anh Hát.
Sau khi bị đánh, anh Hát đã đến công an phường Thắng Lợi trình báo.
Ngay sau đó công an phường đã mời những người liên quan tới làm việc.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được.
Mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Phát hiện hơn 1.000 lọ nước hoa nghi giả nhãn hiệu nổi tiếng tại Bắc Giang.
Mới đây, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang, đơn vị vừa phát hiện bắt giữ xe ô tô tải.
Chở gần 6 sản phẩm nước hoa, kem chống nắng, nước giặt không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Trước đó vào lúc 12 h 30 phút ngày 3 tháng 4, tại km 118 250 cao tốc Hà Nội Bắc Giang.
Thuộc địa phận thôn Đồng Sau, xã Đồng Sơn, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Tổ công tác của phòng cảnh sát giao thông dừng và kiểm tra xe tải biển số 98D.
Qua kiểm tra, lực lượng phát hiện trên xe vận chuyển 5.832 sản phẩm.
Trong đó có 852 hộp nước giặt, 3.820 lọ kem chống nắng, 1.160 lọ nước hoa.
Mang nhiều nhãn hiệu khác nhau. Ước tính số hàng hóa trên trị giá trên 1 tỷ đồng.
Lái xe kiêm chủ xe là ông Nguyễn Văn Lở ở xã Đồng Sơn, thành phố Bắc Giang, tỉnh Bắc Giang.
Không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Toàn bộ số hàng hóa trên có dấu hiệu nhập lậu và giả mạo các nhãn hiệu nổi tiếng.
Phòng cảnh sát giao thông đã bàn giao toàn bộ hàng hóa, phương tiện và các giấy tờ liên quan.
Cho Cục Quản lý Thị trường tỉnh tiếp tục xác minh, xử lý theo quy định.
Thời gian tới, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Bắc Giang tiếp tục tăng cường công tác tuần tra kiểm soát.
Nhằm phát hiện, bắt giữ các vụ việc vận chuyển hàng nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc.
góp phần bảo vệ quyền lợi của người tiêu dùng.
Khoảng 14 giờ ngày 6 tháng 4, đoàn tàu hỏa chở hàng mang số hiệu VNR D13.
Đang di chuyển qua ga Trình Xuyên, xã Liên Bảo, huyện Vụ Bản, tỉnh Nam Định.
Theo hướng về thành phố Nam Định thì bất ngờ bốc cháy.
Ngọn lửa bắt đầu từ khu vực khoang lái.
Lúc này nhân viên lái tàu đã nhanh chóng cho dừng hành trình khẩn cấp.
Đồng thời phối hợp với các nhân viên đường sắt nhanh chóng cắt khoang lái ra khỏi đoàn tàu.
Và báo nhà ga để điều đầu tàu khác đến đấu nối.
Nhận tin báo, công an huyện Vụ Bản đã điều động hai xe chữa cháy.
Cùng nhiều cán bộ chiến sĩ đến hiện trường dập lửa.
Khoảng 50 phút sau, lực lượng phòng cháy chữa cháy đã khống chế được đám cháy.
Tại hiện trường, toàn bộ bên trong khoang lái tàu bị lửa thiêu rụi.
Cơ quan chức năng đang tổ chức khám nghiệm hiện trường.
Và tổ chức di chuyển đầu tàu bị cháy ra khỏi khu vực đường ray.
Nguyên nhân xảy ra hỏa hoạn và thiệt hại cụ thể đang được cơ quan công an làm rõ.
Ngày 6 tháng 4, Công an thành phố Dĩ An thông tin đã phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự Công an tỉnh Bình Dương.
Bắt giữ 12 thanh niên để điều tra về các hành vi sát hại người và gây rối trật tự công cộng.
Theo thông tin ban đầu vào tối 2 tháng 4, Công an thành phố Di An tiếp nhận vụ việc có dấu hiệu tội phạm.
Cố ý sát hại và gây dối trật tự công cộng xảy ra tại khu phố Đông B.
Phường Đông Hòa, thành phố Di An, tỉnh Bình Dương.
Ngay sau khi tiếp nhận thông tin, Công an thành phố Dĩ An đã chủ trì.
Phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Bình Dương.
Khẩn trương tiến hành các biện pháp nghiệp vụ để bắt giữ nhóm thanh niên gây ra vụ việc.
Theo cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Dĩ An.
Trước đó, Trương Tấn Lộc sinh năm 2005 quê tỉnh An Giang.
Có mâu thuẫn cãi nhau với Trần Chính Minh, chưa rõ nhân thân lai lịch.
Nên cả hai cùng hẹn gặp nhau để nói chuyện giải quyết mâu thuẫn.
Khoảng 19 h ngày 2 tháng 4, Trương Tấn Lộc đã rủ thêm nhóm bạn xã hội đi trên 8 xe mô tô.
Mang theo hung khí tự chế đến điểm hẹn để tìm nhóm của mình.
Khi đến trước cổng trung tâm y tế thành phố Di An.
thì nhóm của Lộc gặp Bùi Anh Kiệt, sinh năm 2008.
quê tỉnh An Giang, điều khiển xe mô tô chở Trần Công Nhật.
sinh năm 2008, quê tỉnh Thừa Thiên Huế.
Cho rằng Kiệt và Nhật cùng nhóm với Minh nên nhóm của Lộc đã cầm hung khí đuổi theo.
Lo sợ bị đánh nên Kiệt tăng ga chở Nhật bỏ chạy.
Do chạy với tốc độ cao, Kiệt và Nhật va chạm với xe mô tô của hai người phụ nữ.
Chở theo một cháu bé đang chuyển hướng qua đường.
Hậu quả làm Kiệt và một người phụ nữ tử vong.
Trần Công Nhật cùng người phụ nữ còn lại và cháu bé bị đa chấn thương.
Sau khi té ngã, Nhật ngồi dậy thì bị nhóm của Lộc chạy đến đánh.
Và dùng dao chém rồi nhanh chóng tăng ga bỏ chạy khỏi hiện trường.
Quá trình truy xét, cơ quan cảnh sát điều tra đã bắt giữ 12 người liên quan.
Mới đây, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đã có công văn số 791 về việc điều chỉnh mức giá.
Dịch vụ sử dụng đường bộ tại trạm thu phí bot cầu Bạch Đằng.
Các trạm thu phí thuộc dự án cao tốc Hạ Long Vân Đồn.
Và dự án cải tạo nâng cấp quốc lộ 18.
Đoạn Hạ Long Mông Dương theo hình thức hợp đồng bot.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh đồng ý với đề xuất của Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh.
Về việc tăng giá 18% so với mức hiện nay đối với các loại phương tiện.
Khi qua các trạm bot nói trên từ ngày bốn tháng 5.
Thời gian điều chỉnh giá là sau 30 ngày kể từ khi các đơn vị quản lý các trạm bot.
Tiến hành thông báo, niêm yết công khai để người dân nắm được thông tin.
Công văn nêu rõ, lý giải về việc tăng giá vé, Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh.
Các dự án bot nói trên được đưa vào sử dụng từ năm 2018 và hai nghìn mười chín.
Theo hợp đồng đã ký kết giữa Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Ninh và các nhà đầu tư.
Trong đó nêu rõ mức giá dịch vụ quy định được điều chỉnh tăng 3 năm một lần.
Mỗi lần tăng không quá 18% so với mức giá lần trước.
Như vậy, theo hợp đồng thì lộ trình tăng giá phí dịch vụ được thực hiện vào các năm 2021 và 2022.
Tuy nhiên, nhằm đồng hành cùng các doanh nghiệp vượt qua khó khăn.
Trong bối cảnh đại dịch COVID-19.
Và theo chỉ đạo của Thủ tướng tại chỉ thị số 11 TT-TTG ngày 4 tháng 3 năm 2020.
Nên các trạm thu phí trên toàn quốc nói chung, trên địa bàn Quảng Ninh nói riêng.
Đã chưa thực hiện tăng giá phí dịch vụ theo đúng lộ trình của hợp đồng đã ký kết.
Mặt khác, theo báo cáo của Sở Giao thông Vận tải Quảng Ninh ngày 5 tháng 1 năm 2024.
Do ảnh hưởng của dịch covid mười chín, doanh thu thực tế của các trạm bot trên địa bàn.
Thấp hơn nhiều so với doanh thu dự kiến trong phương án tài chính của hợp đồng dự án.
Cụ thể trong giai đoạn 2018 đến 2023, dự án cầu Bạch Đằng, đường dẫn và nút giao cuối tuyến.
Có doanh thu thực tế đạt từ 22,63% đến 38,96% so với phương án tài chính.
Dự án cao tốc Hạ Long Vân Đồn và dự án cải tạo, nâng cấp quốc lộ 18 đoạn Hạ Long Mông Dương.
Chỉ có doanh thu thực tế đạt từ 31,03% đến 61,3% so với phương án tài chính.